Sáng nay, lần đầu tiên các đại biểu Quốc hội tham dự kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thảo luận ở tổ về dự án luật đất đai sửa đổi.
Nhiều đại biểu nhất trí cao với sự cần thiết xây dựng luật đất đai sửa đổi.
Nhằm hoàn thiện thể chế, chính sách đất đai phù hợp với thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến nguyên tắc xác định giá đất.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Thảo luận tại tổ, đại biểu Nguyễn Việt Thắng đoàn Kiên Giang.
Đề nghị cần làm rõ hơn việc xác định giá đất phù hợp với giá thị trường.
Trong điều kiện bình thường.
Thực tế thì trong thời gian qua thì việc xác định bảng giá đất là cũng cái việc rất là khó.
Mặc dù là cái theo quy định hiện hành thì có khung giá đất rồi.
Nhưng mà việc xác định giá đất thì cũng phải khảo sát rồi tất cả mọi thứ.
Nó phải rõ ràng, minh bạch, cần phải làm rõ cơ sở xác định.
Giá trị chuyển nhượng quyền sử dụng đất xuất hiện với tần suất nhiều nhất.
Và không bị ảnh hưởng bởi các yếu tố đầu cơ. Và trong khoảng thời gian nhất định mà trong khoảng thời gian.
Đất lấy trong khoảng thời gian là 3 năm liên tiếp trước đó hay là trong khoảng thời gian 3 tháng hay là bao nhiêu thời gian đấy thì để có cơ sở xác định cho nó thống nhất. Trong khi đó, có ý kiến đại biểu đề nghị cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Quy định bỏ khung giá đất trong dự thảo luật. Trong cùng một vùng đất đó và khi chúng ta bỏ khung giá đất.
Nó sẽ nảy sinh.
Giá đất chỗ này của doanh nghiệp A, giá đất chỗ này của doanh nghiệp B.
Thì báo cáo các đồng chí là có thể nó sẽ khác.
Chưa kể là kể cả hiện nay mà chúng ta có khung giá đất.
Thì khu vực liền kề giữa tỉnh này với tỉnh khác.
Rồi là giữa thành phố với tỉnh, báo cáo các đồng chí là giá đất nó cũng đã khác.
Thế thì như vậy là chúng ta thấy rằng là khi chúng ta bỏ khung giá đất.
Và chúng ta sẽ.
Trong luật để tới đây sẽ phải cụ thể.
Và cũng nói thẳng ra là nó sẽ có cái giá vênh trong đền bù giá đất.
Giữa các cái doanh nghiệp liền kề.
Cũng tại phiên thảo luận liên quan đến công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng an ninh.
Đại biểu đề nghị tách phần đất quốc phòng an ninh là một loại đất riêng.
Độc lập với nhóm đất phi nông nghiệp, đất nông nghiệp cho phù hợp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công tác quản lý sử dụng.
Từ phản ánh.
Hoạt động khai thác cát lén lút trên địa bàn xã Đại Lào.
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Công an thành phố Bảo Lộc đã khẩn trương phối hợp cùng phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Vào cuộc điều tra, xác minh, xác định có hoạt động khai thác cát trái phép diễn ra.
Phát hiện tạm giữ các tăng vật liên quan, đồng thời yêu cầu chủ cơ sở ngưng hoạt động.
Theo đó, qua kiểm tra thực tế tại hiện trường tiểu khu 474, thôn 2 xã Đại Lào.
Và làm việc với ông Phạm Ngọc Chiến, thường trú tại thành phố Bảo Lộc.
Là chủ sử dụng khu vực khai thác cát trái phép.
Lực lượng công an xác định có khoảng 300 m hai đất tại khu vực này.
Bị tác động với nhiều phương tiện, máy móc liên quan đến việc khai thác cát.
Ông Chiến cũng cung cấp các giấy tờ liên quan về việc được Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc.
Cho phép trồng rừng sản xuất và được làm đường lô, đường vận xuất, vận chuyển vườn ươm.
Nhà ở, kho bãi chứa nguyên liệu, hồ dự trữ nước phòng cháy chữa cháy với tổng diện tích 2 hectare.
Công an thành phố Bảo Lộc đã lập biên bản tạm giữ các tăng vật gồm một giàn sàng cát.
Hai máy bơm nước, hai máy múc và 2 mét khối cát còn tại bãi.
Đồng thời yêu cầu ông Chiến ngừng hoạt động để xác minh làm rõ các hành vi vi phạm.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Bảo Lộc phối hợp với các lực lượng chức năng.
Xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng tại Lâm Đồng, ngày 3 tháng 11, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh cho biết.
Qua công tác nghiệp vụ, đơn vị vừa bắt quả tang một vụ vận chuyển động vật hoang dã trái phép.
Với hai cá thể tê tê và hai cá thể rắn trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Trước đó, lực lượng chức năng kiểm tra xe máy do Trình Vẩy Nhần.
Trú tại thôn Calip, xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Khi đang di chuyển tại thôn Hải Ninh, xã Ninh Loan, huyện Đức Trọng.
Thì phát hiện trên xe có hai cá thể tê tê và hai cá thể rắn nghi là động vật nguy cấp quý hiếm.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận.
Mua bốn cá thể động vật trên ở tỉnh Bình Thuận với số tiền hơn 5 triệu đồng.
Đang trên đường đến Lâm Đồng tìm nơi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản phạm tội quả tang.
Tạm giữ Trình Vẩy Nhần để điều tra về hành vi buôn bán động vật nguy cấp quý hiếm trái phép.
Đồng thời phối hợp cùng hạt kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng.
Bàn giao hai cá thể tê tê cho Trung tâm Cứu hộ động vật hoang dã.
Vườn quốc gia Cát Tiên tiếp tục chăm sóc. Cá thể rắn hổ mang châu về rừng quốc gia Bi Đốp.
Núi Bà và tiêu hủy cá thể rắn hổ mang chúa theo quy định.
Sáng nay ngày 3 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc phát hiện tạm giữ 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Được cất giấu trong căn nhà vắng chủ tại xã biên giới Vĩnh Tế.
Trước đó qua công tác nắm địa bàn cùng.
Nhân dân, ngày 1 tháng 11, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc.
Tiến hành khám xét khẩn trương căn nhà không người ở số 436 tổ 12 ấp Vĩnh Khánh 1, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Qua khám xét, tổ công tác phát hiện tạm giữ 2 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Được các đối tượng cất dấu tinh vi tại các hầm chứa trong căn nhà.
Xét thấy vụ việc có dấu hiệu phạm tội nên phòng cảnh sát kinh tế bàn giao vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc.
Tiếp tục điều tra, xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên bố kết thúc phần tranh luận phiên xử phúc thẩm.
Vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân xảy ra ở tỉnh thất Bồng Lai.
Đối với bị cáo Lê Tùng Vân và các đồng phạm.
Trước khi tòa tuyên án, các bị cáo được trình bày lời nói sau cùng.
Tuy nhiên, nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai không ăn năn hối cải mà liên tục kêu oan và vu vạ cho các cơ quan chức năng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An đã nêu quan điểm luận tội, đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo.
Đề nghị tòa cấp phúc thẩm phạt y án sơ thẩm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cuối tháng 10, sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương chuyển hồ sơ, công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định nhập vụ án.
Theo kết luận điều tra, tháng 3 năm ngoái, bà Hằng thông qua các tài khoản mạng xã hội như YouTube, Facebook, TikTok để phát ngôn trực tiếp.
Thông qua mạng internet.
Bên cạnh đó, bà Hằng đưa ra các thông tin chưa được kiểm chứng, làm xúc phạm tới uy tín danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Quá trình điều tra, bà Hằng thừa nhận hành vi.
Đối với những cá nhân hỗ trợ giúp sức các buổi livestream của bà Hằng, cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh thu thập chứng cứ.
Nếu có kết quả sẽ tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nổ súng tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt thêm 6 người.
Như vậy, tổng số người bị bắt trong vụ án này đã lên đến
Lực lượng công an tỉnh Kiên Giang đang tiếp tục truy bắt những nghi can còn lại.
Đối với 6 người vừa bị bắt, Công an Kiên Giang đã khởi tố ra lệnh tạm giam về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ thêm một ô tô của bị can.
Trong vụ án này, cơ quan công an xác định ngoài đối tượng cầm đầu là Võ Văn Lương.
Ban chuyên án xác định thêm ba đối tượng cầm đầu các nhóm nhỏ cùng tham gia là Bùi Đức Ngọc, 30 tuổi, trú tại Hải Phòng.
Nguyễn Quốc Vinh, 40 tuổi, ở huyện Đầm Rơi, Cà Mau và Nguyễn Văn Thái, tức Thái Bis, 34 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc.
Nghi ngờ nạn nhân nói xấu khiến vợ bỏ đi nên Cảnh đã mang theo hung khí đi tìm rồi ra tay sát hại nạn nhân.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam Lê Văn Minh Cảnh, trú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người.
Nghi ngờ Phạm Văn Thảo nói xấu khiến vợ Cảnh bỏ đi, ngày 22 tháng 10 sau khi nhậu xong.
Cảnh nhờ bạn.
Đi tìm Thảo để nói chuyện.
Bực tức vì hỏi nhiều lần mà Thảo không trả lời nên Cảnh đã dùng kéo đâm một nhát vào vùng ngực của Thảo rồi bỏ đi.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Thảo đã tử vong.
Sau khi biết tin nạn nhân tử vong, Cảnh đã đến công an xã Tân Lược, huyện Bình Tân để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Nhất Linh.
Trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 7, Linh lên Facebook tự nhận là người cung cấp các dịch vụ tăng like, tăng follow để hỗ trợ bán hàng online.
Sau một vài lần giao dịch, biết khách vẫn còn nhu cầu chạy tương tác để bán hàng.
Đối tượng chủ động liên hệ, giới thiệu và cam kết bán được từ hàng chục đến hàng trăm đơn hàng mỗi ngày, nếu không sẽ hoàn lại tiền.
Sau đó đối tượng yêu cầu nạn nhân tiếp tục chuyển tiền mua thêm các gói dịch vụ mới.
Linh còn sử dụng sim giác rồi tự tạo ra các cuộc hội thoại giữa đối tượng với bên cung cấp dịch vụ trên các nền tảng Zalo, iMessage.
Đồng thời, bên cung cấp dịch vụ cũng yêu cầu khách hàng phải chuyển tiền để triển khai các dịch vụ này.
Rồi chụp màn hình gửi cho nạn nhân nhằm củng cố lòng tin.
Với thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân số tiền gần 1,2 tỷ đồng.
Như tin chúng tôi đã đưa, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn điện tử, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Với doanh số hóa đơn điện tử đã bán đặc biệt lớn trên 25.000 tỷ đồng.
Trong chuyên án này, cơ quan công an đã làm rõ phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Trong đường dây này như thế nào và đối tượng phạm tội đã hợp thức hóa hàng nghìn bộ hồ sơ giấy tờ ra sao?
Để che giấu hành vi phạm tội mua bán hóa đơn. Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự sau đây.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Minh Tú sinh năm 1992.
Và Võ Tấn Lộc sinh năm 1997, cùng ở phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng đã mua 228 công ty có người đại diện theo pháp luật đều sử dụng giấy tờ giả.
Địa chỉ ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, sau đó thiết lập mạng lưới các đối tượng trung gian.
Khoảng trên 400 người có phân công, phân cấp nhiệm vụ để khai thác trang thông tin điện tử.
Các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm để bán hóa đơn giá trị gia tăng điện tử cho rất nhiều đơn vị.
Doanh nghiệp trong cả nước với doanh số đặc biệt lớn, khoảng trên 25.000 tỷ đồng.
Bước đầu xác định thiệt hại về thuế trên 2,5 nghìn tỷ đồng, các đối tượng thu lợi bất chính khoảng trên 1,2 nghìn tỷ đồng. Quy định của nhà nước là cho phép đăng ký thành lập doanh nghiệp được thực hiện bằng hình thức trực tuyến. Thế do
Các đối tượng khi sử dụng giấy tờ giả thì dễ dàng thành lập được các doanh nghiệp ma, và khi sử dụng giấy tờ giả thì việc truy nguyên và việc đấu tranh của các cơ quan chức năng để làm rõ hành vi phạm tội là gặp rất nhiều khó khăn. Giai đoạn tiếp theo chúng tôi tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan trong cái đường dây mua bán trái phép hóa đơn này và cũng sẽ xử lý nghiêm các đối tượng sử dụng.
Để hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn đã bán.
Tú và Lộc thành lập nhiều công ty tài chính cũng với hình thức mua qua mạng Zalo.
Tuy nhiên, người đại diện theo pháp luật của các công ty này đều sử dụng giấy tờ giả.
Đối với các hóa đơn đã bán có mặt hàng cần.
Phải có hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ như cát, sỏi, gỗ, xăng dầu, thực phẩm.
Nguyễn Minh Tú đã mua 32 con dấu giả của các cơ quan có thẩm quyền.
Để thiết lập các bộ hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Ghi trên các hóa đơn khống và chuyển cho doanh nghiệp mua hóa đơn.
Trước đây chúng tôi cũng đã tiến hành điều tra rất nhiều các cái vụ bán.
Mua bán hóa đơn và có những vụ án quy mô cũng rất lớn.
Về cái kiến nghị thì trước đây chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị đối với Bộ Tài chính.
Với Tổng cục Thuế và Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Đặc biệt là một số nội dung liên quan đến cái việc mở tài khoản.
Đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Liên quan đến các sơ hở để liên quan đến việc đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Từ những cái thành lập doanh nghiệp, đối tượng đứng ra thành lập là chủ doanh nghiệp.
Nhưng mà lại không đúng cái thông tin.
Cho nên cái việc này là một cái việc liên quan rất khó khăn cho cái công tác điều tra.
Và cũng như cái công tác quản lý.
Đấy là một trong những cái mà chúng tôi kiến nghị.
Sau khi kết thúc cái điều tra các cái vụ án như vừa rồi và anh em cũng đã báo cáo.
Thì cũng sẽ có cái kiến nghị với các cơ quan quản lý để có cái khắc phục các cái sơ hở trong quá trình sau này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã thu giữ 228 con dấu.
Của các doanh nghiệp bán hóa đơn và 32 con dấu giả của các cơ quan chức năng, phong tỏa hai tài khoản.
Với số tiền trên 27 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh, điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó sẽ tiến hành điều tra và xử lý.
Nghiêm các doanh nghiệp, tổ chức có hành vi sử dụng hóa đơn điện tử giả.
Gây thất thoát lớn cho ngân sách nhà nước.
Mới đây, Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát và đấu tranh phòng chống tội phạm trên đường thủy nội địa.
Cục Cảnh sát Giao thông chủ trì phối hợp với Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông.
Và các lực lượng khác bắt giữ 4 phương tiện khai thác cát trái phép.
Kiểm tra các phương tiện thuộc địa bàn giáp danh huyện Ba Vì, Hà Nội.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 phương tiện trên đang thực hiện hành vi hút cát dưới lòng sông Hồng.
Trong đó có một tàu hút cát tự hành vỏ sắt không biển kiểm soát.
Thời điểm kiểm tra, trên phương tiện có gắn hệ thống bơm, vòi hút cát và đang hút hơn 100 mét khối cát.
Đây là những vụ việc phức tạp liên quan đến nhiều đối tượng, nhiều phương tiện và thuộc địa bàn giáp danh.
Cục Cảnh sát Giao thông đã bàn giao về Công an Hà Nội và Vĩnh Phúc.
Để tiếp tục phối hợp mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Sau gần 2 ngày kiểm tra các kiosk kinh doanh tại trung tâm thương mại Sài Gòn Square.
Tổng cục Quản lý thị trường Bộ Công Thương phối hợp cùng với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã thống kê, phân loại và tiến hành các thủ tục tạm giữ gần 2.000 sản phẩm.
Có dấu hiệu vi phạm để tiếp tục xử lý.
Đợt kiểm tra này nằm trong lộ trình triển khai kế hoạch đấu tranh phòng chống hàng giả.
hàng phòng rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Khi đồng loạt kiểm tra 6 điểm kinh doanh có tên tuổi tại Sài Gòn Square.
Chuyên bán các mặt hàng túi ví, quần áo, mắt kính, phụ kiện trang sức.
Mang các nhãn hiệu nổi tiếng có giá từ vài chục triệu đến vài trăm ngàn đồng một sản phẩm.
Quản lý thị trường đã ghi nhận số lượng lớn hàng hóa có dấu hiệu vi phạm.
Tổng cục Quản lý thị trường cho biết, nhiều năm gần đây.
Cơ quan này đã đưa Sài Gòn Square vào diện phải kiểm tra kiểm soát đặc biệt.
Với từng bước mong muốn thay đổi nhận thức của các hộ buôn bán.
Trong việc kinh doanh các mặt hàng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Không kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng vi phạm bản quyền thương hiệu.
Năm 2020, 2021, các đợt kiểm tra khẩn cấp đã xử lý và tịch thu tiêu hủy cả ngàn sản phẩm hàng hóa vi phạm.
Ngày 3 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Lực, 35 tuổi, ngụ tại xã Quảng Ninh, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đêm 1 tháng 11, tổ tuần tra cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duyên Hải gồm 5 đồng chí.
Do thiếu tá Trương Chí Long làm tổ trưởng, thực hiện nhiệm vụ giữ gìn trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Khi đến đoạn thuộc khóm Phước Trị, phường 1 thị xã Duyên Hải.
Thì phát hiện xe mô tô do anh Lê Ngọc Cường, 28 tuổi, ngụ xã Quảng Trung, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn vi phạm nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, anh Cường không xuất trình được các loại giấy tờ và không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Nên tổ tuần tra tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Trong quá trình tổ tuần tra thực hiện nhiệm vụ thì Phạm Văn Lực cùng một nam thanh niên đi đến cự cãi.
Có lời lẽ xúc phạm lực lượng thi hành công vụ rồi điều khiển xe mô tô của Cường bỏ chạy, nhưng bị tổ tuần tra giữ lại.
Sau đó Lực có hành vi chống đối tấn công, làm đồng chí Thượng úy Huỳnh Công Thiện, tổ viên tổ tuần tra bị chấn thương.
Ngay sau đó, tổ tuần tra phối hợp công an phường 1 thị xã Duyên Hải giữ và đưa đối tượng Lực về cơ quan công an làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duyên Hải đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Tháp cho biết, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp đang khẩn trương phối hợp khắc phục sự cố và điều tiết giao thông.
Sau vụ xe tải làm sập cầu Xẻo Quýt bắc qua kênh Nhất trên tuyến đường liên huyện Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, Thanh Mỹ, huyện Tháp 10.
Trước đó vào ngày 2 tháng 11, xe tải biển số 63H 02352 do tài xế Trần Minh Tuấn, 31 tuổi, ngụ huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Điều khiển chở 15 tấn gạo đi từ hướng xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh đến xã Thanh Mỹ, huyện Tháp 10, đi qua cầu Xẻo Quýt thuộc ấp 6 tại xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh.
Do xe vượt quá tải trọng cho phép, cầu đã bị sập nhịp giữa. Sau khi cầu Xẻo Quýt bị sập nhịp giữa, việc lưu thông qua vị trí này bị cắt đứt.
Do đó, ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp điều tiết các phương tiện giao thông chuyển hướng qua tuyến đường bờ Bắc kênh số 1, đối diện với tuyến đường liên huyện Tân Hội Trung Thanh Mỹ. Công an huyện Cao Lãnh cũng đã lấy lời khai của tài xế xe tải và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Dẫn đến việc sập cầu Xẻo Quýt để tiến hành khắc phục để sớm nối lại giao thông.